Mở đầu là thông tin về truy bắt đối tượng đặc biệt nguy hiểm.
Cụ thể là vào tối ngày 18 tháng 6, Công an thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam cho biết.
Đơn vị này đã bắt được đối tượng Triệu Quân Sự sinh năm 1991.
Trú tại xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên, khi đang thụ án giết người và vượt ngục.
Theo đó, qua công tác nắm địa bàn và triển khai truy bắt đối tượng theo lệnh truy nã.
Thì khoảng 20 giờ ngày 18 tháng 6, công an thành phố Tam Kỳ đã bắt giữ được đối tượng Triệu Quân Sự.
Vào thời điểm bắt giữ, Triệu Quân Sự đang chơi game tại quán internet.
Tại hẻm 115/111 đường Hùng Vương, thành.
sau khi đối tượng đẩy tải quán internet đang chơi game chúng tôi đã báo cáo với các đồng chí lãnh đạo
Đã báo cáo với các đồng chí lãnh đạo và triển khai các biện pháp khi mà chúng ta triển.
Khai cái biện pháp vụ bắt ngay đối tượng thì khống chế ngay, đối tượng không còn.
Khả năng điều kiện gì mà để chống đối được nữa. Và sau đó khi mà bắt được thì.
Làm các thủ tục ban đầu và nhanh chóng đưa về tạm giữ tại.
Sau đó thì có nguyện vọng.
Theo lời khai ban đầu, Triệu Quân Sự sau khi trốn.
Trại thì lẫn trốn trên đèo Hải Vân, rồi lần theo đường biển đi bộ ngược về thành phố Đà Nẵng.
Sau đó di chuyển bằng đường bộ về thành phố Hội An đến thành phố Tam Kỳ và lẫn trốn tại đây đến khi bị bắt.
Chuyên án của Bộ Công an cũng như cục của Bộ Quốc phòng, cục Bộ Quốc phòng thành lập ban chuyên án phối hợp.

Hiện tại đối tượng đang được tạm giữ tại cơ quan công an thành phố Tam Kỳ để tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.
Việc bắt được đối tượng Triệu Quân Sự không những làm yên lòng người dân mà còn tránh được những nguy hiểm sẽ xảy ra trên đường lẩn trốn của đối tượng này.
Và sáng nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã tổ chức khen thưởng đột xuất thành tích của Công an thành phố Tam Kỳ khi truy bắt được Triệu Quân Sự.
Ông Lê Trí Thanh, Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Nam đã đánh giá cao sự kịp thời của Công an thành phố Tam Kỳ.
Trong việc bắt giữ đối tượng Triệu Quân Sự, tránh đi những hiểm nguy tiềm ẩn mà đối tượng có thể gây ra cho bà con trong quá trình lẩn trốn, làm yên lòng người dân.
Đồng thời nhấn mạnh các lực lượng cần phải kiên quyết, mưu trí và dũng cảm hơn trong quá trình đấu tranh phòng chống tội phạm.
Đặc biệt là đối với những đối tượng nguy hiểm như Triệu Quân Sự.
Đánh bài casino trực tuyến hay cá độ online là những hình thức đánh bạc khá phổ biến của nhiều đối tượng.
Trong thời gian gần đây đã xuất hiện tình trạng lợi dụng một số trò chơi trên các trang web để thực hiện hành vi đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Và mới đây, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an Thừa Thiên Huế đã triệt phá chuyên án bắt một nhóm đối tượng đánh bạc và tổ chức đánh bạc qua mạng Internet dưới hình thức game online.
Số tiền giao dịch trong đường dây này lên đến 23 tỷ đồng.
Và sau đây sẽ là phản ánh của phóng viên ANTV tại Thừa Thiên Huế.
Nhóm đối tượng bị bắt giữ là Trần Viết Rin, Trần Quang Quyền, Trần Trung Nghĩa, Võ Quốc Huy và Nguyễn Khoa Thanh Phong, đều trú tại thành phố Huế.
Trong đó đối tượng Trần Viết Rin sinh năm 1997, trú tại phường Vĩ Dạ là đối tượng cầm đầu.
Các đối tượng khác thực hiện vai trò giúp sức.
Các đối tượng này đã tổ chức mua bán điểm game cho các con bạc tham gia đánh bạc trên các trang game nổ hũ, Naga và game VIP.
Các người chơi thường thường đến quán và họ thường hỏi đưa tên và số tiền tiền game cho nhân viên của em.
Rồi nhân viên của em sẽ nhắn tin trực tiếp qua cho em.
Và em là người nộp vào số tiền đó cho khách hàng.
Các con bạc thường truyền miệng nhau hoặc là biết trên qua Facebook.
Theo hồ sơ điều tra, Trần Viết Rin đăng ký là đại lý cấp 2 cho các đại lý cấp 1 của ba trang game trên.
Rin có hai cửa hàng tại số 180 Phạm Văn Đồng và 117 Đặng Huy Chứ.
Tại hai cửa hàng này, Rin thuê các đối tượng trên làm nhân viên, chia theo ca để ngồi máy tính, thực hiện giao dịch với khách hàng.
khi thắng bạc các con bạc sẽ chuyển tiền game vào tài khoản đại lý của rin rồi đến cửa hàng của rin để lấy tiền

Bằng cách đến trực tiếp cửa hàng hoặc chuyển tiền vào tài khoản do Rin cung cấp.
Rin còn thuê một shipper đến từng địa chỉ của con bạc thu tiền mua điểm game sau khi Rin chuyển tiền game cho khách.
Bằng thủ đoạn này, từ tháng 12 năm ngoái đến nay, nhóm đối tượng Trần Viết Rin đã giao dịch hơn 23 tỷ đồng.
Quá trình điều tra đối với đối tượng Trần Viết Diên thì cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Bởi vì Jin là không quen biết các con bạc.
Mà điều hành thông qua các bốn nhân viên.
Đứng máy tại hai cửa hàng.
Cho nên quá trình điều tra thì trinh sát phải tiếp cận.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ nhất định.
Để nắm bắt các thông tin về máy chủ.
Cũng như các tài khoản về game.
Mà tài khoản ngân hàng khi Jin được các con bạc chuyển tiền để đổi qua điểm game.
Mà trên cơ sở như vậy, chúng tôi đã thu thập các cái dữ liệu thông tin điện tử.
Và các dữ liệu về tài khoản ngân hàng.
và trực tiếp đấu tranh với các con bạc
Với đối tượng Rin thì Rin mới thừa nhận cái hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Sự phát triển của công nghệ thông tin khiến cho các hoạt động đánh bạc hiện nay.
Không chỉ dừng lại ở phương thức truyền thống như offline, giao kèo trực tiếp, gọi điện hay nhắn tin.
Mà đã được cung cấp trực tuyến cho người chơi dưới nhiều hình thức khác nhau.
Trong đó có các game online.
Do đó ngày càng thu hút đông con nghiện cờ bạc tham gia.
Thời gian tới, Công an Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục tăng cường nhiều biện pháp tuyên truyền.
Cũng như đấu tranh xử lý nghiêm với tệ nạn cờ bạc trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Góp phần giữ vững an ninh trật tự trên địa bàn.
Làm giả con dấu của một số bệnh viện trên địa bàn Hà Nội và giấy khám sức khỏe.
đối tượng nguyễn anh dũng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn
Có hộ khẩu thường trú tại thị trấn Gia Khánh, Bình Xuyên, Vĩnh Phúc.
Vừa bị đội cảnh sát kinh tế công an huyện Đông Anh phát hiện bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận đã lập một tài khoản mạng xã hội Facebook.
Để tìm người làm giả con dấu và tài liệu.
Đặt làm giả rồi giao bán trên mạng xã hội.
Ai mua sẽ bán tranh lệch kiếm lời.
Hầu hết các con dấu Dũng làm giả đều là dấu tròn của các bệnh viện.
Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc, Bệnh viện Đa khoa Sóc Sơn, Bệnh viện Bạch Mai.
Tất cả các dấu này đều có chữ ký bác sĩ đứng tên.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Anh.
Đã bắt người trong trường hợp khẩn cấp đối với Nguyễn Anh Dũng.
Và mở rộng điều tra vụ án.
Mới đây, người dân đánh cá trên sông Hồng.
Đã phát hiện vật thể nghi là bom.
Tại vị trí km 183 tám trăm linh.
Và thông báo cho đơn vị quản lý bảo trì tuyến sông Hồng.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin.
Tri cục Đường thủy nội địa phía Bắc.
Đã cử người kiểm tra hiện trường.
Đồng thời thông báo cho lực lượng chức năng tại địa phương.
Lực lượng bộ đội, lực lượng Bộ Tư lệnh Quân khu Thủ đô.

Ban chỉ huy quân sự quận Long Biên.
Ubnd và Ban chỉ huy quân sự phường Ngọc Thụy.
Đã kiểm tra thực tế hiện trường.
Và xác định vật thể nói trên là quả bom.
Sót lại từ thời chiến tranh chống Mỹ.
Hiện các cơ quan quân sự, cơ quan chức năng.
Đang lên phương án để xử lý quả bom nói trên.
Tại hiện trường.
Có lực lượng chức năng bố trí phương tiện thủy.
Lực lượng tổ chức canh gác khu vực trên.
Để đảm bảo an ninh an toàn.
Đoạn luồng chạy tàu nghi còn sót bom.
Nằm cách cầu Long Biên khoảng 800 m.
Về phía thượng lưu. Khu vực trên có hai luồng chạy tàu.
Gồm luồng bờ trái và bờ phải sông Hồng.
Luồng nghi có quả bom là luồng bờ trái.
Đoạn luồng Tứ Liên Trung Hà.
Vị trí nghi có bom.
tại km một trăm tám mươi ba tám trăm linh
Cách tim luồng khoảng 30 m.
Sâu khoảng hơn 2 mét.
Thuộc địa phận phường Ngọc Thụy.
Quận Long Biên, Hà Nội.
Hiện tại cơ quan quản lý đường thủy đã tiến hành cấm luồng.
Cấm tàu thuyền qua lại để đảm bảo an toàn.
Phục vụ cho việc xác minh trục vớt.
Xử lý bom, các phương tiện thủy.
Chỉ được lưu thông bên phía bờ phải.
Đoạn luồng bị cấm đã bố trí.
Các phao cấm luồng theo đúng quy định.
Của luật giao thông đường thủy nội địa.
Tại vị trí nghi có bom có thả phao báo hiệu.
Theo quy định.
Một học sinh bị rơi từ tầng 2 xuống đất.
Bị chấn thương sọ não.
Hiện đang được tích cực cứu chữa.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Vụ việc đau lòng xảy ra tại điểm trường.
Đạ Mơ Bô, xã Đạ Ra.
Huyện Đam Rồng, tỉnh Lâm Đồng.
Cụ thể vào khoảng 6.
sáu h năm mươi năm phút ngày mười hai tháng sáu
Tại điểm trường Đạ Mờ Bô.
Một em học sinh bị rơi từ tầng 2 xuống đất.
Nguyên nhân chưa được làm rõ.
Sự việc xảy ra khi toàn thể giáo viên và học sinh.
Đang dọn dẹp vệ sinh.
Ngay sau đó học sinh này đã được sơ cứu.
Và đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế huyện Đam Rông.
Và sau đó được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa Lâm Đồng.
Theo ban giám hiệu trường tiểu học Đạt Ra.
Qua điều tra xác minh.
Từ các học sinh lớp khác.
Thì em học sinh này tự trèo lên lan can.
Rồi rơi xuống đất.
Đến trưa nay, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng cho biết.
Học sinh này đang được chăm sóc.
Tại khoa nhi trong tình trạng sức khỏe dần hồi phục.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trịnh Văn Đăng.
Sinh năm 1975.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thành.
Xã Cầu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng phạm tội cối gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an.
Huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng Nguyễn Văn Tuy.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Chín trăm chín mươi ba, hộ khẩu thường trú tại thôn Xuân Tiến.
Xã Thạch Cẩm, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Nguyễn Anh Luân.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi ba
Chín trăm chín mươi ba, hộ khẩu thường trú tại thôn Giang Sơn 9.
Xã Hà Sơn, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Bị công an huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.